Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về các báo cáo của Chính phủ, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Tổng Kiểm toán Nhà nước và cá nhân có liên quan.
Về việc thực hiện nghị quyết của Quốc hội về giám sát chuyên đề và chất vấn trong nhiệm kỳ khóa 14.
Và một số nghị quyết trong nhiệm kỳ khóa 13.
Kết luận nội dung này, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cho rằng các báo cáo đã đánh giá được tình hình triển khai.
Nêu lên được kết quả thực hiện cũng như các mục tiêu chưa đạt.
Tuy nhiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng một số nội dung báo cáo vẫn đánh giá chung chung.
Chưa phân tích hết nguyên nhân và trách nhiệm.
Một số nội dung trong báo cáo thẩm tra chưa chỉ rõ việc nào hoàn thành tốt và việc nào chưa hoàn thành.
Đồng chí Đỗ Bá Tỵ nhấn mạnh, nội dung Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét hôm nay là rất quan trọng.
Đây không chỉ thể hiện trách nhiệm của chính phủ và các bộ ngành trước nhân dân cử tri.
Mà còn là cơ hội để cung cấp thông tin, giải trình, thảo luận để có giải pháp tích cực cho thời gian tới.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ và các bộ ngành tiếp tục hoàn thiện các báo cáo.
Chú trọng làm rõ nội dung, làm cơ sở cho Quốc hội thảo luận tại kỳ họp sắp tới.